tiếp tục chương trình kỳ họp thứ mười quốc hội khóa mười bốn
Chiều nay Quốc hội làm việc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Với tỷ lệ đa số phiếu thuận, Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Một trong những điểm nổi bật của luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Đó là chủ cơ sở sản xuất thuộc loại hình sản xuất có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Có trách nhiệm nghiên cứu, áp dụng công nghệ tốt nhất hiện có.
Để ngăn ngừa kiểm soát ô nhiễm và giảm thiểu tác động xấu đến môi trường.
Việc thu phí xử lý rác thải được tính theo khối lượng trên quan điểm.
Người gây ô nhiễm phải trả tiền.
Luật này được kỳ vọng sẽ tạo ra cuộc cách mạng trong bảo vệ môi trường.
Hướng đến mục tiêu người dân được sống trong môi trường trong lành.